Bé Nhật Minh, 5 tuổi. Nhưng hàm răng cửa trên đã bị ăn mòn hết 4 chiếc. Sâu răng, răng bị mòn, dễ.
Vỡ, hỏng men răng. Tình trạng răng của Minh phần lớn là do thói quen ăn uống hàng ngày cũng như.
Không vệ sinh răng miệng thường xuyên và đúng cách. Hơn một tuổi là tự nó đã mẻ ra một phần của một cái.
Trước ở răng cửa rồi, xong rồi dần dần cứ tôi thấy nó đen nó và nó mủn đi dần. Thiểu sản men.
Răng thực ra cũng là một tình trạng rất hay gặp, có thể gặp trên cả hàm răng sữa, hàm răng vĩnh viễn.
Có thể gặp cả hàm, có thể gặp một hai răng. Thực ra nếu mà gặp phải những cái tình trạng thiểu sản.
Men răng đó cũng không có gì phải quá là lo lắng, bởi vì những cái thiểu sản men răng đó nếu mà.
Mình vệ sinh răng miệng sạch sẽ, mình chăm sóc răng tốt thì cũng không ảnh hưởng gì đến đến răng cả. Chỉ là.
Nếu mà mình không vệ sinh tốt thì khi mà sâu răng, cái tiến triển sâu răng sẽ nhanh hơn và sẽ dễ vào.
Tủy hơn. Men răng được kiến tạo bởi thành phần chính là canxi và fluor. Ngay khi răng mọc, hai chất này đã.
Có sẵn trong xương hàm. Ở cơ thể có đầy đủ canxi và fluor sẽ được nạp vào cấu trúc của răng để tạo.
Thành men răng. Khi răng mọc, fluor tiếp tục bồi đắp từ bên ngoài nhờ việc chúng ta uống, bôi hoặc đánh.
Răng, dùng nước súc miệng có chứa fluor. Khi có sự thiếu hụt hoặc xáo trộn của hai chất này.
Răng sẽ bị thiểu sản men răng. Thiểu sản men răng thì thực ra nó là cơ địa thôi. Có những bạn.
Có bạn bị mà có những bạn không bị, có những bạn mà vệ sinh răng miệng rất tốt nhưng vẫn bị.
Đó là cái cơ địa của mỗi người. Nếu như mà đã bị thiểu sản men răng rồi mà mình có.
Những cách đánh răng hợp lý và cách ăn uống hợp lý thì mình sẽ không bị.
Thiểu sản men răng có những biểu hiện khác nhau trên men răng tùy vào mức độ thiểu sản nặng hay nhẹ.
Có thể chỉ là những điểm đổi màu hoặc có thể là những chỗ bị mất men răng. Nhiều trường hợp.
Thiểu sản men răng nặng sẽ có những biểu hiện như những cơn đau ê buốt khó chịu, sự đổi màu sắc.
Răng, những vết ố vàng nằm rải rác trên bề mặt răng hoặc là tình trạng răng bị mòn cổ răng.
Thiểu sản men răng ấy thì sẽ là giống như, tức là men răng nó cứ bị mòn đi. Đó, thì khi mà men răng bị.
Mòn đi rồi thì những cái thức ăn mà mình ăn vào thì nó sẽ làm cho dẫn đến là đến sâu răng thôi.
Men răng sữa của các bé thường rất yếu. Yếu thì dễ bị mòn và sâu. Nếu không được chăm sóc kỹ, răng của.
Bé sẽ bị mòn và sâu răng sẽ tấn công từ rất sớm. Trẻ em.
Vệ sinh răng miệng kém khiến những mảng thức ăn thừa bám lại trên bề mặt răng, bị vi khuẩn trong.
Miệng làm lên men thành axit. Axit sẽ phá hủy men răng, gây nên các bệnh về răng miệng.
Thiểu sản men răng này thì không có cái cách phòng ngừa, chỉ là mình ăn uống, ví dụ mình uống có thể bổ sung canxi.
Hoặc là uống sữa, ăn sữa chua. Đó, nhưng quan trọng nhất vẫn là.
sữa ăn trứng hỏa wolfgang
Chị Lan ở Thanh Xuân, Hà Nội thấy con bắt đầu có những biểu hiện khi nhai răng bị đau nhức.
Chị mới bắt đầu cho con đi khám.
Và hậu quả là tủy răng của cháu bé này đã bị ảnh hưởng và phải điều trị.
Bé nhà tôi thì cứ đến bữa ăn ấy, sau khi ăn thì con cứ hay kêu đau nhức răng.
Nhất là cái phần răng hàm, phía răng hàm. Vâng, thế là tôi mới cho con đi khám.
Và có lúc mình vô tình mình bỏ quên mất cái là mình phải cho nên động viên con là con nên đánh răng ấy ạ.
Nhiều khi có thể bé vui chơi, khi mà vui chơi rồi bé quên mất là trước khi đi ngủ là phải đánh răng.
Có thể con uống sữa xong rồi con lên giường luôn, đọc truyện luôn.
Quên mất là mình phải đi đánh răng súc miệng.
Theo các chuyên gia y tế, thì việc bố mẹ chủ quan trong chăm sóc răng miệng cho trẻ.
Sẽ là nguyên nhân gây nên rất nhiều bệnh lý răng miệng ở trẻ.
Để có một hàm răng đẹp.
Trước hết, hàm răng phải khỏe và không mắc bệnh.
Vệ sinh răng miệng đúng cách và bổ sung những thực phẩm giàu khoáng chất.
Là cách củng cố men răng tự nhiên hiệu quả nhất.
Dưới đây là một số lưu ý cần lưu tâm để phục hồi men răng.
Chải răng bằng thuốc đánh răng có chứa thành phần fluor.
Tăng cường nhóm thực phẩm giàu canxi như cam, đậu hũ, hải sản, các loại hạt, rau xanh.
Hạn chế ăn đồ ngọt và uống nước có ga, phẩm màu.
dưới đây là một số lưu ý cần lưu tâm để phục hồi men răng tự nhiên hiệu quả nhất